Chính quyền huyện Saran cách thủ phủ Patna của bang Bihar, Ấn Độ 60 km về phía tây bắc.
Đã báo cáo nhiều trường hợp tử vong sau khi uống rượu kém chất lượng.
Đến nay, số người tử vong nghi do ngộ độc rượu đã tăng lên 81 người.
Số ca tử vong dự báo sẽ tiếp tục tăng vì hiện còn 30 người đang được điều trị.
Tại các bệnh viện và 12 người trong tình trạng nguy kịch.
Giới chức đã bắt giữ 213 người liên quan đến hoạt động buôn bán rượu bất hợp pháp.
Và thu giữ nhiều sản phẩm rượu không rõ nguồn gốc.
Hai cảnh sát cũng bị đình chỉ công tác để làm rõ trách nhiệm trong vụ việc.
Chính quyền bang Bihar đã thành lập một đội điều tra đặc biệt về vụ việc tại huyện Saran.
Bihar đã cấm bán và tiêu thụ rượu từ năm 2016 nhưng vẫn thường xuyên ghi nhận.
Những ca tử vong vì ngộ độc rượu lậu.
Cấm bán và tiêu thụ rượu được áp dụng tại một số bang ở Ấn Độ.
Điều này dẫn đến thị trường chợ đen buôn bán rượu phát triển rất mạnh mẽ.